Đạt chuẩn nông thôn mới từ năm 2015, đến nay, đời sống của người dân xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã được nâng lên đáng kể.
Cấp ủy chính quyền và nhân dân trong xã xác định việc xây dựng nông thôn mới là một quá trình lâu dài.
Cần tiếp tục duy trì và nâng cao chất lượng các tiêu chí theo phương châm làm đến đâu chắc đến đó.
Thời gian qua, Đảng ủy chính quyền xã Nam Tân chỉ đạo các thôn phối hợp thực hiện đồng bộ các giải pháp cụ thể.
Nhằm duy trì và nâng cao chất lượng các tiêu chí nông thôn mới.
Xác định việc hoàn thành các tiêu chí chỉ là bước đầu, cần phải giữ vững và tiếp tục phát triển theo lộ trình.
Theo thứ tự ưu tiên và các công việc phải tiến hành. Hiện nay đang xây dựng một số công trình, thứ nhất là cái khu thể thao.
Nam Tân đã đầu tư trên 16 tỷ đồng xây dựng các công trình bể bơi tại trường tiểu học.
Nhà đa năng cho trường trung học cơ sở, đầu tư cơ sở vật chất cho trường mầm non.
Đồng thời xây mới 5 trạm bơm phục vụ tưới tiêu.
Qua rà soát bộ nông thôn mới nâng cao, xã Nam Tân còn hai tiêu chí chưa đạt như giao thông nội đồng.
Và bảo hiểm y tế toàn dân. Trong thời gian tới, xã sẽ hoàn thiện những tiêu chí còn lại. Hiện nay thì cái nguồn kinh phí.
Mà đầu tư cho cái xây dựng nông thôn mới nâng cao này với cái hệ thống giao thông nội đồng này thì nó đòi hỏi là tương đối là lớn. Chúng tôi dự kiến là từ nay đến cuối năm thì sẽ làm trên 5 km, 5,2 km với nguồn kinh phí trên 5 tỷ đồng. Để hoàn thành mục tiêu của nông thôn mới nâng cao, xã Nam Tân tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy chính quyền.
Phát huy tối đa vai trò chủ thể của người dân.
Trong xây dựng nông thôn mới để tạo thêm sinh kế cho người dân phát triển.